Từ ngày 1 đến ngày 2 tháng 8 tại Hà Nội, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố Hà Nội.
Và Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội tổ chức chương trình hiến máu Giọt hồng tri ân.
Hà Nội là địa phương thứ 42 và cũng là địa phương cuối cùng tham gia tổ chức Hành trình đỏ lần thứ 8 năm.
2020. Hà Nội là một trong số các địa phương đã tham gia xuyên suốt cả 8 kỳ hành trình đỏ.
Chương trình năm nay diễn ra trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam vẫn đang diễn biến phức tạp.
Đặt ra yêu cầu vừa phải bảo đảm hiến máu an toàn, bổ sung lượng máu dự trữ cho tháng 8, vừa tuân thủ các yêu cầu phòng chống dịch.
Hành trình đỏ năm 2020 là hành trình đỏ có quy mô lớn nhất từ trước tới nay, diễn ra trong vòng 2 tháng với sự tham gia của 42 tỉnh, thành phố.
Nhờ sự phối hợp và vào cuộc đầy trách nhiệm của các địa phương, chương trình đã tổ chức được 302 điểm hiến máu.
Bao gồm các ngày hội chính và các điểm hiến máu hưởng ứng với trên 101.600 đơn vị máu đã được hiến tặng.